Ca nhiễm covid 19 ở khu vực Đông Nam Bộ, Đồng bằng sông Cửu Long, miền Trung có dấu hiệu gia tăng, đặt các tỉnh thành phải tính đến khả năng chịu.
cụ thể từ ngày ba đến ngày chín tháng mười một trên địa bàn ghi nhận một sáu trăm năm mươi tám ca nhiễm mới trong đó có một một trăm tám mươi năm ca nhiễm cộng đồng
Những ngày qua và phải đối mặt với nguy cơ mất kiểm soát dịch trên địa bàn. Cụ thể, từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 11, trên địa bàn ghi nhận 1.658 ca nhiễm mới, trong đó có 1.185 ca nhiễm cộng đồng. Nhưng từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 11, số ca nhiễm mới lên đến 2.835 ca với 1.560 ca cộng đồng.
Theo nhận định của cơ quan chức năng Bình Thuận, hiện nay xuất hiện tình trạng quá tải ở nhiều khu cách ly tập trung khi F0 và F1 liên tục tăng.
Các địa phương chưa tích cực triển khai cách ly F f 1 tại nhà.
Khiến cho các khu cách ly, điều trị tập trung càng quá tải.
Hệ thống y tế thiếu nhân lực trầm trọng, trong khi đó tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên chỉ đạt 28,2, mũi 1 đã đạt 91%.
Trước diễn biến phức tạp của dịch trên địa bàn, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho rằng.
Vẫn phải áp dụng giải pháp hạn chế tiếp xúc giữa người với người, dừng các hoạt động không cần thiết.
Và sử dụng các chốt kiểm dịch để hạn chế người dân ra vào các vùng đỏ.
Đặc biệt, yêu cầu các địa phương khẩn trương áp dụng biện pháp cách ly F F1 tại nhà nhằm giảm áp lực cho hệ thống y tế và các khu cách ly.
Ngày 18 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu cho biết đã kiến nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xem xét chấp thuận nâng cấp độ dịch tại xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu lên cấp độ 4, hiện tại đang ở cấp độ 3.
Theo thành phố Vũng Tàu, tình hình dịch diễn biến phức tạp tại xã Long Sơn, đặc biệt tại dự án tổ hợp hóa dầu Long Sơn và chợ xã Long Sơn.
Cụ thể, tính từ ngày mười đến ngày 17 tháng 11, phát sinh 117 ca bệnh tại xã Long Sơn.
Đối với dự án tổ hợp hóa dầu Long Sơn, hiện có 12.200 người làm việc tại đây.
Tại Đồng Nai, từ khi nới lỏng giãn cách, số ca f ở Đồng Nai vẫn ở mức cao, từ 500 đến 1.000 ca một ngày.
Trong đó f trong cộng đồng luôn trên 200 ca.
Ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết, phần lớn các F đều không có triệu chứng.
Ngoài ra, hiện có trên 88% người dân 18 tuổi trở lên được tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Trong đó, đối tượng trên 50 tuổi đạt tỷ lệ 95% nên dù ca nhiễm có cao nhưng số người có triệu chứng nặng và tử vong rất thấp.
Và để kịp thời xử lý F0 trong cộng đồng và điều trị F0 tại nhà, Đồng Nai đã yêu cầu thành lập gấp các trạm y tế lưu động.
Tại Quảng Nam, những ngày qua liên tục ghi nhận nhiều ca covid mười chín trong cộng đồng.
Đáng chú ý, ngành y tế đã ghi nhận 25 học sinh tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Duy Hiệu thuộc phường Vĩnh Diện, thị xã Điện Bàn.
Và hai công nhân tại một công ty ở khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc cũng liên quan ổ dịch tại ngôi trường này.
Nên nguy cơ bùng phát dịch trở lại tại khu công nghiệp là rất cao.
Ngành y tế đang tích cực truy vết, xét nghiệm nhanh đối với tất cả học sinh, giáo viên, nhân viên lao động tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Duy Hiệu.
với gần 1.900 người để bóc tách các ca covid mười chín ra khỏi cộng đồng.
Trong khi đó, tại Quảng Trị, dịch lan rộng huyện miền núi vùng biển.
Cụ thể, từ đầu tháng 11, dịch COVID-19 bất ngờ bùng phát tại hai huyện vùng cao, Hướng Hóa và Đắk Rông.
Đến ngày 18 tháng 11, tại huyện Hướng Hóa có 98 ca nhiễm với hàng chục ca cộng đồng.
Chủ yếu tập trung ở vùng biên giới thị trấn vùng biên Lao Bảo, hầu hết là người đồng bào dân tộc ít người và buôn bán ở cửa khẩu.
Trong các ngày từ 16 đến 18 tháng 11, từ ổ dịch ở thị trấn Lao Bảo đã lây lan xuống các địa bàn xã Mò Ó và thị trấn Krông Klang, huyện.
Và xã Vĩnh Khê, huyện Vĩnh Linh với hàng chục ca.
Ông Đỗ Văn Hùng, Giám đốc Sở Y tế Quảng Trị cho biết sẽ dồn toàn lực để dập dịch tại thị trấn Lao Bảo trong 10 ngày.
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng đang nỗ lực ứng phó.
trước tình hình dịch covid mười chín
Diễn biến phức tạp, số ca mắc liên tục tăng.
Ông Văn Công Minh, Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Long cho biết, số ca mắc mới liên tục ghi nhận lên đến 3 con số.
Đáng chú ý là số ca mắc trong cộng đồng chưa có dấu hiệu giảm.
Trong 6 ngày liên tiếp, từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 11, mỗi ngày Vĩnh Long ghi nhận gần 300 ca mắc mới, trong đó số ca cộng đồng chiếm gần một nửa.
Riêng sáng 18 tháng 11, Vĩnh Long ghi nhận 195 ca mắc, trong đó có 110 ca cộng đồng.
Tại An Giang, ông Trần Quang Hiền, giám đốc Sở Y tế tỉnh này cho biết số ca mắc covid mười chín trên địa bàn tỉnh đang tăng nhanh.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 11 có 2 392 ca, riêng ngày 17 tháng 11 có 511 ca và 8 ca tử vong.
Tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến ngày 18 tháng 11, An Giang ghi nhận 19.756 ca mắc.
Qua phân tích, tỷ lệ ca mắc trong cộng đồng chiếm 30% với 6.001 ca.
Hiện có nhiều ổ dịch mới tại các huyện Châu Thành, An Phú.
Chợ Mới, Tri Tôn, Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc.
Ông Lê Quốc Phong, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Tháp cho biết dịch bệnh tại tỉnh đang bùng phát và tăng đột biến trở lại.
Trong ngày 18 tháng 11, tỉnh ghi nhận hơn 500 ca mắc mới, trong khi giai đoạn 3 chống dịch cao điểm trước.
Thì ngày cao điểm nhất chưa ghi nhận đến 200 ca mắc một ngày.
Còn theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau.
Từ đầu tháng 11 đến nay, số ca mắc covid mười chín trên địa bàn tỉnh liên tục tăng cao.
Trong tuần có 1.741 ca mắc mới, tăng 47,54% so với tuần trước, trong đó có 679 ca cộng đồng.
Ông Nguyễn Minh Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau nhận định.
Những ngày tới, số f trong cộng đồng có thể tiếp tục tăng.
Theo bác sĩ Trần Thanh Thảo, giám đốc Sở Y tế Tiền Giang.
Trong tuần qua, số ca mắc covid mười chín tại tỉnh này tăng cao đột ngột trở lại.
Trung bình mỗi ngày gần 500 ca với khoảng 1 phần 3 là số ca cộng đồng.
Trong điều kiện các ổ dịch đang diễn biến phức tạp.
Khả năng thu dung điều trị của tỉnh đã kịch trần.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bạc Liêu cho hay.
Số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng liên tục tăng cao.
Vào sáng ngày 18 tháng 11, tỉnh ghi nhận 314 ca mắc, trong đó có 221 ca cộng đồng.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Bạc Liêu có 8.223 ca mắc, có 4.871 ca khỏi bệnh.
Ca tử vong, hiện đang điều trị 3.275 ca.
Theo ông Trần Văn Khải.
Phó giám đốc Sở Y tế.
Sóc Trăng, ngoài điểm nóng là ổ dịch trên địa bàn huyện Trần Đề.
Gần đây tỉnh ghi nhận thêm nhiều ca nhiễm trong cộng đồng trên địa bàn huyện Kế Sách và thành phố Sóc Trăng.
Chiều ngày 18 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Buổi làm việc còn có sự tham gia của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Từ ngày 1 tháng 10, thành phố triển khai các biện pháp thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Việc mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội trên nguyên tắc an toàn đến đâu mở cửa đến đó, mở cửa phải đảm bảo an toàn.
Theo ông Đức, nếu nơi nào tổ chức tốt thì không ghi nhận trường hợp lây nhiễm liên quan đến việc mở quán ăn hay không mở quán ăn.
Thành phố cũng rón rén khi chỉ cho mở đến 21 h.
Trên tinh thần đó, thành phố tiếp tục thêm 2 tuần thí điểm nữa với quy mô rộng hơn trên toàn thành phố ở những nơi đảm bảo an toàn, đủ điều kiện, đóng cửa trước 22 giờ.
Riêng hoạt động massage, karaoke, spa thì thành phố thống nhất tạm ngưng đến cuối tháng 11 năm 2021 vì còn một số vấn đề cần cân nhắc kỹ.
Ra soát bộ tiêu chí để hướng dẫn kỹ hơn cho doanh nghiệp.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết số ca cách ly tại nhà những ngày gần đây tăng dần.
Hiện nay có khoảng 50 f.
Tại nhà, thành phố cũng rất lo khi quản lý số lượng lớn cách ly tại nhà.
Số trường hợp chuyển nặng có dấu hiệu tăng.
Tương tự về tổng thể chung, số ca tử vong từ ngày 1 tháng 10 đến nay giảm dần nhưng 2 tuần nay lại có dấu hiệu tăng, giao động từ 30 đến 40 ca một ngày.
Trong đó có cả các bệnh nhân nặng từ các tỉnh thành khác chuyển đến.
Về các biện pháp đã triển khai, ông Tăng Chí Thượng cho biết ngành y tế đã ban hành các quy trình xử lý F trong tình hình mới ở trong cộng đồng.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở y tế, thành lập các đội đặc nhiệm kiểm dịch để phát hiện và can thiệp sớm các ổ dịch trong cộng đồng.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm cũng cho biết thêm, ngành y tế đã xác định ngưỡng chịu đựng và các kịch bản thu dung, điều trị khi không còn lực lượng chi viện.
Trong điều kiện vừa điều trị bệnh khác vừa điều trị bệnh covid mười chín thì ngưỡng chịu đựng của thành phố là 120 f.
Hiện nay, số ca f toàn thành phố, bao gồm cả cách ly tại nhà là hơn sáu mươi.
F. Thành phố đang duy trì 86 trạm y tế lưu động do Bệnh viện Quân y phụ trách, hơn 100 trạm do ngành y tế thành phố triển khai.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên nhìn nhận số ca F0 những ngày gần đây có xu hướng tăng từ nguồn lây tại chỗ và từ nơi khác về.
Hiện số ca f ở thành phố hơn 64 người và chắc chắn thấp hơn con số thực tế.
Ông nên nhấn mạnh vấn đề với sức chịu đựng này thì mức độ tăng 1.000 đến 2.000 ca mỗi ngày khoảng 30 ngày nữa thì sẽ quá tải.
Vậy sau đó sẽ phải làm gì?
Liệu có quay lại giãn cách nữa hay không?
Tuy nhiên, ông nên nhìn nhận số ca f khỏi bệnh có thể cân đối được.
Cụ thể mỗi ngày có khoảng 1.300 ca mắc mới nhưng có đến 700 đến 800 ca khỏi bệnh.
Cụ thể, có thể cân đối bằng việc giảm lây chùm, lây ổ qua lực lượng phản ứng nhanh.
Các ca nhiễm tăng giải rác hiện chưa chủ động được nên điều quan trọng nhất là ý thức của người dân.
Thứ hai là cấp thuốc ngay cho f mới phát hiện, qua đó rút ngắn thời gian điều trị.
Đồng thời, hệ thống bệnh viện công tư, quân dân y, đông tây y cần được kích hoạt để người dân có bệnh thì tiếp cận y tế nhanh nhất.
Kết luận buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đặt ra yêu cầu trong tình hình mới.
Đó là ngành y tế phải giám sát được hoạt động của người dân.
Trong đó, vai trò của công an rất quan trọng, kết hợp với lực lượng y tế, mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Tất cả những người có nguy cơ như người chưa tiêm vaccine, người có bệnh nền, người già, trẻ em chưa tiêm vaccine.
Cần được giám sát chặt chẽ, phân công từng tổ đặc nhiệm, kết nối vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Làm sao để người dân thấy có nguy cơ là xét nghiệm, tinh thần là cả người dân, doanh nghiệp, người lao động không ai có động cơ, không ai muốn giấu việc mình bị nhiễm covid 19.
Phải làm sao để người dân mong muốn được xét nghiệm trước và điều trị sớm, chứ không phải lo sợ cách ly, điều trị, dừng sản xuất đến mức phải giấu.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá đây là việc rất quan trọng.
Chừng nào các quy định còn làm cho người dân, doanh nghiệp sợ thì sẽ còn tình trạng giấu F và càng khiến cho ngành y tế vất vả hơn.
Phó Thủ tướng đề nghị thành phố tiếp tục cảnh giác, không được phép nới lỏng, trong điều kiện tỷ lệ tiêm vaccine bao phủ rộng thì bình tĩnh hơn.
Thời gian qua, thành phố là đơn vị đi đầu, đúc kết, rút nhiều kinh nghiệm giúp các địa phương khác bình tĩnh xử lý.
Bên cạnh đó, tp hcm cũng cần thường xuyên lấy mẫu bệnh nhân để xét nghiệm xem có chủng mới hay không.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh mạnh dạn mở cửa du lịch quốc tế, đón kiều bào về nước thông qua các quy định về tiêm vaccine COVID-19, xét nghiệm, nhất là trong bối cảnh Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhu cầu về nước của bà con Việt kiều là nhu cầu rất chính đáng, cả về mặt tình cảm với quê hương và đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Quan điểm của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là tạo điều kiện cho bà con về nước đón Tết.